Trong đêm nay và ngày mai, khu vực có thời tiết đáng lưu ý vẫn là vùng biển phía Nam.
Khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan.
Cũng như khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Với mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn tiếp tục giảm thấp, đồng thời nguy cơ cao có thể kèm theo lốc xoáy.
Và gió giật mạnh nguy hiểm nên các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.